Dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, bên cạnh việc hàng ngàn người dân rời thành phố Hồ Chí Minh trở về quê ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ, thì thành phố Hồ Chí Minh cũng đang xây dựng những phương án đưa người lao động ngoại tỉnh trở lại làm việc. Tuy nhiên, người lao động trở lại làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh cần có những điều kiện nào? Những phương án đón người lao động trở lại làm việc của thành phố như thế nào? Kính mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi chi tiết.
Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Lê Hòa Bình vừa ký công văn khẩn về phối hợp vận chuyển người lao động từ các tỉnh thành phố khác đến làm việc tại tp Hcm trong tình hình mới.
Theo phương án này, đối tượng được vận chuyển là người lao động thuộc các doanh nghiệp, hợp tác xã hoạt động trên địa bàn thành phố, bao gồm công nhân, chuyên gia cần trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Phương án 1, đơn vị doanh nghiệp có nhu cầu vận chuyển công nhân gửi phương án vận chuyển đến các cơ quan đầu mối.
UBND thành phố Thủ Đức và các quận huyện, Ban quản lý khu chế xuất và công nghiệp thành phố, Ban quản lý khu công nghệ cao, Ban quản lý dự án, tổng công ty thuộc Ủy ban nhân dân thành phố hoặc các bộ ngành quản lý để rà soát, tổng hợp, gửi Sở Giao thông Vận tải thành phố xem xét tổ chức triển khai.
Phương tiện vận chuyển là ô tô trên 10 chỗ có đăng ký kinh doanh.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cấp giấy nhận diện có mã QR cho phương tiện.
Thông báo đến các tỉnh thành phố kế hoạch vận chuyển.
Các phương tiện trả khách tại bến xe miền Đông hoặc bến xe miền Tây khi vào tp hcm.
Người lao động di chuyển từ bến xe về nơi cư trú, lưu trú bằng xe taxi đã được Sở Giao thông Vận tải cấp phép hoặc phương tiện trung chuyển đã được doanh nghiệp đăng ký trong phương án.
Chi phí vận chuyển do đơn vị sử dụng lao động tự chi trả hoặc thỏa thuận với người lao động.
Phương án 2, Ban quản lý khu chế xuất và công nghiệp và Ban quản lý khu công nghệ cao.
Làm đầu mối tổng hợp nhu cầu của các đơn vị đang hoạt động trong các khu chế xuất, khu công nghiệp và khu công nghệ cao.
Phối hợp với công ty cổ phần xe khách Phương Trang Futa Bus Line.
Xây dựng kế hoạch vận chuyển gửi Sở Giao thông Vận tải xem xét cấp giấy nhận diện có mã QR và thông báo đến các tỉnh, thành phố.
Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố kế hoạch vận chuyển.
Các phương tiện chỉ được trả khách tại địa điểm đã đăng ký trong kế hoạch.
Chi phí vận chuyển do đơn vị sử dụng lao động tự chi trả hoặc thỏa thuận với người lao động.
Phương án 3, tổ chức tuyến vận tải hành khách cố định xuất phát từ bến xe khách liên tỉnh của các tỉnh thành phố đến bến xe miền Đông và bến xe miền Tây.
Tần suất hoạt động tối đa 4 chuyến một ngày một tuyến.
Đơn vị vận chuyển là các đơn vị kinh doanh vận tải theo tuyến cố định, đảm nhận khai thác trên từng tuyến.
Do Sở Giao thông Vận tải tp hcm thống nhất với Sở Giao thông Vận tải tỉnh, thành phố liên quan.
Và cấp giấy nhận diện QR code cho phương tiện trước khi thực hiện kế hoạch vận chuyển.
Chi phí vận chuyển.
Theo giá vé doanh nghiệp kê khai, niêm yết phù hợp theo quy định.
Dự thảo nêu rõ thời gian triển khai chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, từ ngày 1 đến 31 tháng 10 sẽ triển khai tổ chức vận chuyển bằng đường bộ theo các phương thức 1 và phương thức 2.
Đến giai đoạn 2, từ ngày 1 tháng 11 sẽ triển khai cả ba phương thức.
Ngoài ra còn có các phương thức vận chuyển người lao động bằng đường sắt.
Tuy nhiên, kế hoạch, phương án thực hiện theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Nhằm đảm bảo yêu cầu an toàn phòng chống dịch COVID-19 và phù hợp nhu cầu của các địa phương nơi đi và nơi đến.
Nguyên cán bộ vận tải của Sở Giáo dục Vận tải tp Hcm hiện đang là lãnh đạo của một doanh nghiệp vận tải.
Ông Văn Công Điểm nhận định, nếu người dân có hộ chiếu vaccine hoặc có thẻ xanh.
Thì ngành chức năng tham khảo kinh nghiệm của nhiều nước trên thế giới hoặc trong khu vực.
Để cho hoạt động lại ngành vận tải.
Theo ông Điểm, đối với đường bộ có thể mở dần hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh với loại hình tuyến cố định.
Trong dự thảo của Bộ Giao thông Vận tải và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Đều có quy định phòng chống dịch tại các bến xe liên tỉnh, nên mở tuyến cố định trước.
Bởi lẽ xe tuyến cố định đã có một lớp kiểm soát dịch tại các bến xe.
Lái xe, nhân viên phục vụ trên xe phải tiêm đủ hai liều vaccine.
Đối với hành khách.
Nên bắt buộc phải tiêm đủ hai liều vaccine hoặc có thẻ xanh mới cho tham gia giao thông, đi đến các nơi công cộng.
Đây được xem như là điều kiện tiên quyết trong phòng chống dịch.
Sự thống nhất này sẽ giúp hạn chế việc mỗi địa phương có một quy định riêng về vận tải làm khó cho doanh nghiệp và người dân.
Cùng quan điểm thì đại diện nhiều đơn vị vận tải hành khách khác cũng cho rằng.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm nên làm từng bước cho phép tuyến xe cố định hoạt động.
Vì xe này đều phải đưa đón khách thông qua bến xe.
Nhu cầu của người dân ở các tỉnh quay lại thành phố làm việc khám bệnh rất lớn.
Khi khách đi xe tuyến cố định, tự thân, các bến xe cũng là lớp bảo vệ kiểm soát tốt hơn.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các phương tiện lưu thông trong tình hình mới.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết đã triển khai áp dụng thử nghiệm phần mềm kê khai thông tin.
Đối với người đi trên xe ô tô, lái xe và người đi cùng.
Vận tải hàng hóa do Cục C06 Bộ Công an vận hành.
Tại địa chỉ http.
Để sử dụng phần mềm này, người dân ô tô vận tải hàng hóa sẽ thực hiện việc kê khai thông tin.
Phần mềm sẽ sinh ra mã QR theo hướng dẫn kèm theo.
Lái xe là người đại diện có trách nhiệm in mã QR của mình.
Ra khổ giấy A5 và dán trên kính xe phía trước.
Kính hai bên thành xe.
Để thay thế cho giấy nhận diện phương tiện có mã QR trên phần mềm của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Mỗi người trên phương tiện sẽ có một mã QR cố định.
Ở lần kê khai đầu tiên.
Khi đổi xe khác, chỉ cần truy cập vào phần mềm để cập nhật thông tin về phương tiện.
Và thông tin khác nếu có thay đổi.
Lấy mã QR đã in dán trên xe mới trước khi điều khiển phương tiện để vận chuyển hàng hóa.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị Công an tp hcm phối hợp với đơn vị liên quan.
Triển khai thông tin đến các chốt kiểm soát dịch trên địa bàn tp hcm.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Để trở lại tp hcm, người lao động phải đáp ứng các điều kiện như.
Phải có kế hoạch làm việc được các doanh nghiệp, hợp tác xã có văn bản xác nhận hoặc gửi thông báo.
Đã được tiêm vaccine mũi 1 đủ 14 ngày sau khi tiêm.
Hoặc đã khỏi covid mười chín có xác nhận của cơ quan y tế.
Có xét nghiệm âm tính với covid mười chín còn hiệu lực theo quy định.
Người lao động phải được Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố nơi cư trú cho phép di chuyển.
Đối với địa phương là vùng cam, vùng đỏ để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh thắc mắc có hay không.
Việc tp hcm mở cửa một thời gian ngắn rồi đóng lại khi thấy F tăng lên.
Phó Chủ tịch UBND tp Võ Văn Hoan cho hay, để tránh tình trạng mở ra rồi đóng lại.
Đòi hỏi thành phố phải có những bước đi chặt chẽ, vững chắc, không để vừa mở ra đã đóng lại.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua 4 tháng giãn cách và đang đứng trước lựa chọn phòng chống dịch và phục hồi phát triển kinh tế.
Tp hcm xem đây là hai mặt trận của chống dịch covid mười chín.
Một mặt trận bảo vệ sức khỏe của nhân dân, mặt trận còn lại bảo vệ sức khỏe của nền kinh tế.
Kinh tế có phát triển thì tạo ra việc làm, người dân có thu nhập, từ đó tạo ra nguồn lực để thành phố chống dịch tốt.
Ngược lại, có chống dịch hiệu quả, kiểm soát được dịch, không để ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Giảm F và giảm tử vong thì tạo ra tích cực cho phát triển kinh tế, ông Hoan nói.
Do đó, ông Hoan cho biết Ubnd tp Hcm đã ra chỉ thị 18 để cùng lúc thực hiện hai mặt trận quan trọng này.
Thành phố vừa kết hợp chống dịch và giải quyết linh hoạt phát triển kinh tế.
Ông Võ Văn Hoan nêu ba quan điểm của tp hcm trong giai đoạn hiện nay.
Thứ nhất là sống thích ứng an toàn, linh hoạt trong môi trường có dịch.
Ông cho rằng F luôn luôn tồn tại, có thể đến một ngày nào đó tồn tại và có thuốc trị.
Nhưng trong điều kiện hiện nay phải sống chung để phát triển, sản xuất, kinh doanh, lao động, học tập.
Thứ hai, người dân là chủ thể của phòng chống dịch.
Thời gian qua, người dân vừa phòng chống dịch trong gia đình, vừa chung tay góp sức chống dịch cùng thành phố.
Thứ ba, vai trò của thủ trưởng cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Đều được đề cao, doanh nghiệp nếu được sản xuất phải đảm bảo được các điều kiện an toàn.
Thành phố có nhiều cách hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, bản thân doanh nghiệp phải cùng cộng đồng có trách nhiệm bảo vệ thành trì của mình.
Ông Hoan khẳng định thành phố sẽ không để tình trạng vừa mở ra đã đóng lại.
Tp hcm cố gắng mở cửa từng bước an toàn, nới lỏng đến đâu an toàn đến đó.
Ông Hoan nói thêm.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến vô cùng khả quan.
Người dân cũng nên hết sức cẩn trọng, không nên chủ quan, chủ động bảo vệ sức khỏe bản thân cũng như cộng đồng.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.